Tuy tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng giảm đi, nhưng thành phố vẫn đang cảnh giác rất cao trong phòng chống dịch.
Mới đây, trong kế hoạch tổ chức các hoạt động đón năm mới 2022, thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định không bắn pháo hoa trong dịp Tết Dương lịch.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết.
Vừa ban hành kế hoạch tổ chức các hoạt động đón năm mới 2022, Tết Dương lịch.
Theo đó sẽ có các hoạt động dự kiến như sau.
Chương trình Countdown đếm ngược vào đêm 31 tháng 12 tại công viên tượng đài Hồ Chí Minh.
Đường Nguyễn Huệ, Lê Duẩn.
Các chương trình biểu diễn nghệ thuật tại 8 quận huyện: quận 12, quận Tân Phú, Bình Tân, Bình Chánh.
Và huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ vào đêm 31 tháng 12 năm 2021 và ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng có các hoạt động và biểu diễn văn nghệ đón chào năm mới 2022.
Tại nhà văn hóa thanh niên, các trường đại học cao đẳng trung cấp chuyên nghiệp, ký túc xá.
Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tổ chức tại khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhân dịp này, thành phố cũng tổ chức các hoạt động thể thao đón chào năm mới 2022.
Như giải Marathon Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 năm 2022 tại quận 7.
Giải đua xe đạp phong trào đón chào năm mới 2022 trên tuyến đường Mai Chí Thọ.
Tuy nhiên, ông Hải lưu ý, căn cứ vào kế hoạch này và tình hình dịch.
Mỗi địa phương sẽ quyết định giảm quy mô hoặc tạm dừng tổ chức các sự kiện.
Để phù hợp với tình hình dịch.
Ông Hải kêu gọi, hiện nay tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Do vậy mong người dân dự sự kiện Giáng sinh, Tết Tây hãy tuân thủ 5K.
Quy định của bang tổ chức sự kiện để đảm bảo sức khỏe cho bản thân mình, gia đình và cộng đồng.
Khác với tình hình COVID-19 tại Hà Nội, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có một số diễn biến đáng mừng.
Số ca tử vong đã giảm hơn một nửa so với ngày cao điểm trong tháng 12 năm 2021.
Mặc dù vậy, nhưng nguy cơ biến thể mới Omicron có thể xuất hiện bất cứ khi nào.
Và tình hình dịch cũng có thể nóng trở lại.
Người dân không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Và một số vấn đề được dư luận quan tâm.
Theo số liệu của ban chỉ đạo, đã có một số dấu hiệu đáng mừng về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Cụ thể, số ca tử vong trong ngày 22 tháng 12 đã giảm xuống còn 44 ca.
thấp nhất trong một tháng qua kể từ ngày 22 tháng 11.
Số ca tử vong trong 2 ngày gần nhất là 21 và 22 tháng 12, lần lượt là 46 và 44 ca.
Đã giảm hơn một nửa so với những ngày cao điểm đầu tháng 12 năm 2021.
Trong tháng 12, đã có những ngày số ca tử vong lên đến 94 ca.
Vào ngày 5 tháng 12, thông thường duy trì ở mức 65 đến 75 ca một ngày.
Một tín hiệu đáng mừng khác, đó là số ca nhập viện trong những ngày gần đây đã thấp hơn số ca xuất viện.
Trong ngày 22 tháng 12, có 911 ca xuất viện và 620 ca nhập viện.
Ban chỉ đạo cũng thông tin về kết quả chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tính đến ngày 22 tháng 12, thành phố đã lập danh sách 584.403 người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Như người lớn tuổi, người có bệnh nền, v v.
Trong đó có 41.379 người đã được tiêm một liều vaccine, 518.304 người đã được tiêm đủ hai liều vaccine.
Và 24.420 người chưa tiêm vaccine chiếm tỷ lệ 4,8.
Cũng theo ông Phạm Đức Hải, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện ở một số quốc gia.
Mặc dù chưa phát hiện biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Nhưng thành phố vẫn luôn sẵn sàng và tâm thế để đối.
Với biến chủng Omicron, đề nghị người dân không được phép chủ quan.
Vui chơi dịp lễ Giáng sinh và Tết Dương lịch.
Phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch và tuân thủ 5K.